Bộ Chính trị đã quyết định đình chỉ sinh hoạt Ban chấp hành Đảng bộ, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Và đình chỉ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội đối với ông Nguyễn Đức Trung.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về đình chỉ sinh hoạt đảng, đình chỉ chức vụ là để xác minh điều tra làm rõ trách nhiệm có liên quan.
Của ông Nguyễn Đức Trung trong một số vụ án theo quy định của pháp luật.
Cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Đức Trung.
Để điều tra làm rõ trách nhiệm. Thời hạn tạm đình chỉ công tác là 90 ngày kể từ ngày ra quyết định tạm đình chỉ công tác.